Điển hình tiên tiến ở các cấp trong toàn quân chủng đã được biểu dương tôn vinh.
Khen thưởng tại Đại hội thi đua quyết thắng Quân chủng Phòng không Không quân.
giai đoạn 2014-2019 tổ chức mới đây tại Hà Nội.
Thượng tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng tham mưu trưởng.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng dự và phát biểu chỉ đạo.
5 năm qua, phong trào thi đua quyết thắng hướng tới thực hiện các khâu đột phá.
Xây dựng nề nếp chính quy, rèn luyện kỷ luật tốt, sẵn sàng chiến đấu cao.
Từng cơ quan đơn vị xác định rõ kế hoạch xây dựng các tập thể cá nhân điển hình tiên tiến.
Thực sự là đầu tàu dẫn dắt phong trào ở các đơn vị.
Điển hình là sư đoàn phòng 0361, nhà máy A40 và nhiều đơn vị khác.
Phát biểu tại đại hội, đại diện lãnh đạo Bộ Quốc phòng đề nghị Đảng ủy.
Chỉ huy quân chủng tiếp tục quán triệt sâu sắc lời kêu gọi thi đua ái quốc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Về các quan điểm chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Nghị quyết, chỉ thị của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng về thi đua khen thưởng.
Tinh thần thi đua phải được thể hiện trong công việc hàng ngày bằng năng suất, chất lượng, hiệu quả cao nhất.
Thông qua phong trào thi đua để xây dựng tổ chức đảng trong sạch.
Cơ quan đơn vị vững mạnh toàn diện, xây dựng đội ngũ cán bộ chiến sĩ thực sự gương mẫu, tận tụy.